Tại tỉnh An Giang, sau thời gian chống chọi với sự cạn kiệt nguồn nước tại các hệ thống kênh rạch và bị xâm nhập mặn.
Nguồn nước ngọt từ thượng nguồn sông Mekong đã chính thức về khu vực đầu nguồn sông Cửu Long tại tỉnh An Giang.
Dẫu lưu lượng chưa đáng kể, nhưng nguồn nước đổ về hai dòng sông Hậu và sông Tiền.
Phần nào đã giải hạn và giúp bà con có nguồn nước để phục vụ sản xuất và sinh hoạt.
Theo số liệu quan trắc từ các trạm thủy văn, tại sông Tiền, lưu lượng dòng chảy đã đạt trên 1.200 m khối một giây và sông Hậu là khoảng 600 m khối một giây.
Dự báo đến hết tháng 4, mực nước đồng bằng sông Cửu Long sẽ tăng lên từ 10 đến 30 cm, nồng độ mặn giảm đáng kể và mức ảnh hưởng không còn sâu vào đất liền.
Và lưu lượng dòng chảy đạt mức đỉnh khoảng 3.500 m khối một giây.
Còn đây là cánh đồng tại ấp Cây Trâm, xã.
Vĩnh Tế, thành phố Châu Đốc, An Giang, bà con đang khẩn trương bắt tay bơm nước và xuống giống vụ hè thu.
Sau nhiều ngày khô hạn, nguồn nước ngọt từ sông Hậu theo dòng kênh Vĩnh Tế đã vào các hệ thống kênh nội đồng giúp bà con có nguồn nước ngọt để canh tác.
Đây là tín hiệu tốt cho thấy việc nguồn nước ngọt thực sự mang lại hiệu quả cho sản xuất lẫn nhu cầu sinh hoạt.
Nữa là ngày thứ năm rồi, là trong đó là 5 ngày này bơm lên được 250 công, là bữa nay là cái ngày chuẩn bị là xuống giống lại, này nó cũng hơi thiếu hơn mọi năm. Mà cái vùng này thì nó vùng trũng, nó ngay nó không có thiếu nước hơn các vùng khác. Nếu mà cái vùng này mà thiếu nước như mấy vùng khác là mấy vùng khác là không có nước luôn.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh An Giang, đến nay, bà con nông dân đã thu hoạch được 161.404 ha lúa, đạt 67,5% diện tích xuống giống.
Trong khi đó, nhằm tận dụng triệt để nguồn nước ngọt đang về, tỉnh đã có hơn 32.000 ha đã xuống giống vụ hè thu và đẩy nhanh.
trong khi đó nhằm tận dụng triệt để nguồn nước ngọt đang về tỉnh đã có hơn ba mươi hai hecta đã thu hoạch